Với sự kính trọng đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh và muốn tạo ra một việc làm ý nghĩa.
Hơn 15 năm qua, cựu chiến binh Nguyễn Quang Huy ở thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình.
Đã miệt mài tìm kiếm và siêu tầm những tư liệu ảnh quý về Bác Hồ.
Đến nay ông đã có hơn 1.000 bức ảnh và 400 bài viết về Bác với nội dung hết sức phong phú.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Suốt 15 năm qua, ông Nguyễn Quang Huy, một cựu chiến binh sống tại thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình.
Vẫn miệt mài tìm kiếm, sưu tầm những bức ảnh, tranh, tư liệu quý về cuộc đời và sự nghiệp của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Những hình ảnh sưu tầm được, ông phân loại theo chủ đề, trình tự thời gian và cắt từng tấm ảnh.
Dán vào khung tranh, lưu giữ rất cẩn thận để trưng bày cho mọi người cùng xem.

vì kính trọng bác hồ yêu mến bác hồ cho nên đồng chí đã tìm tòi bất kể ở các nơi nào mà có ảnh và tư liệu của bác hồ